Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 5 tháng 4 tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì họp Ban Bí thư để xem xét thi hành kỷ luật.
Ban Thường vụ Đảng ủy Học viện Quân y và các đồng chí Trung tướng Đỗ Quyết.
Phó Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Học viện Quân y, Thiếu tướng Hoàng Văn Lương.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, Phó Giám đốc Học viện Quân y.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy.
ban thường vụ đảng ủy học viện quân y các nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo.
Thiếu kiểm tra, giám sát để một số đồng chí lãnh đạo chủ chốt của học viện.
Và nhiều cán bộ đảng viên vi phạm các quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong đề xuất tổ chức thực hiện nhiệm vụ khoa học và công nghệ cấp quốc gia.
Nghiên cứu chế tạo bộ sinh phẩm xét nghiệm COVID-19 và mua sắm.
Vật tư y tế, kit xét nghiệm phòng chống dịch covid mười chín.
Trung tướng Đỗ Quyết, Phó Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Học viện Quân y cùng chịu trách nhiệm.
Về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy, chịu trách nhiệm chính.
Và trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Học viện Quân y.
Đồng chí đã vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy định của Bộ Quốc phòng.
Và quy chế làm việc, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định về trách nhiệm nêu gương.
Thiếu tướng Hoàng Văn Lương, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, Phó Giám đốc Học viện được phân công nhiệm vụ chỉ đạo triển khai công tác nghiên cứu.
Và Công nghệ. Đồng chí cùng chịu trách nhiệm về các vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy. Đồng chí chịu trách nhiệm cá nhân về những vi phạm khuyết điểm.
Trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định về trách nhiệm nêu gương.
Những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy Học viện Quân y các nhiệm kỳ.
Đã gây hậu quả nghiêm trọng, vi phạm khuyết điểm của đồng chí Đỗ Quyết.
Và đồng chí Hoàng Văn Lương gây hậu quả rất nghiêm trọng, làm thất thoát lãng phí lớn ngân sách nhà nước.
Ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19, gây bức xúc trong xã hội.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và Học viện Quân y.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm theo quy định của Đảng.
Về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng.
Đảng viên vi phạm, Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Học viện Quân y.
Các nhiệm kỳ 2015 2020, 2020 2025 bằng hình thức cảnh cáo, thi hành kỷ luật đồng chí Trung tướng Đỗ Quyết.
Và đồng chí Thiếu tướng Hoàng Văn Lương bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.